Trong phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân, nhiều vấn đề nóng được dư luận quan tâm trong thời gian gần đây đã được các đại biểu Quốc hội chất vấn và Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân trả lời.
Công tác quy hoạch, luân chuyển, bổ nhiệm cán bộ là một trong những vấn đề được các đại biểu Quốc hội chất vấn nhiều nhất trong phiên họp chiều nay.
Trả lời các đại biểu, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân khẳng định, thời gian qua đã có tình trạng bổ nhiệm ồ ạt cán bộ trong thời điểm chuyển giao nhiệm kỳ tại các bộ ngành địa phương. Thời gian.

Của đại biểu Nga đặt ra mấy vấn đề có hay không là cái việc bổ nhiệm bầu bạc.
Đến giờ này thì theo cái báo cáo sơ bộ của chúng tôi nhận thấy là hiện tượng bổ nhiệm nhiều.
Trong cuối nhiệm kỳ là có.
Nhưng chúng ta cần phải phân tích cho nó rõ là bổ nhiệm lại và bổ nhiệm mới.
Bổ nhiệm đúng tiêu chuẩn, đủ điều kiện và có quy hoạch.
Thì vấn đề này cần có thời gian, Bộ Nội vụ sẽ tiến hành.
Sẽ đi thanh tra một số nơi mà thấy rằng cần phải thiết phải thanh tra công vụ để làm rõ vấn đề.
Những vấn đề nóng được dư luận quan tâm thời gian gần đây như vụ việc của ông Vũ Huy Hoàng.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương hay vụ việc tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương.
Có 46 cán bộ, trong đó có đến 44 người là trưởng phó phòng cũng được các đại biểu Quốc hội chất vấn.
Đề nghị Bộ trưởng cho biết quan điểm của mình về hình thức xử lý về mặt nhà nước.
Có thể áp dụng đối với nguyên Bộ trưởng Vũ Huy Hoàng, bảo đảm kịp thời, nghiêm minh, đúng quy định của pháp luật.
Từ vụ việc cụ thể này, theo Bộ trưởng có cần thiết phải nghiên cứu đề nghị các cơ quan có thẩm quyền xem xét.
Sửa đổi, bổ sung luật cán bộ công chức và các văn bản quy phạm pháp luật khác có liên quan hay không?
Cùng với các cơ quan chuyên môn để tham mưu cho Ban Cán sự Đảng Chính phủ và Đảng Quốc hội là chúng ta sẽ có biện pháp để xử lý về mặt hành chính. Điều này chứng tỏ là thể hiện quyết tâm chính trị đối với những người đang công tác hoặc nghỉ hưu. Nếu có sai phạm thì chúng ta cũng phải có hình thức xử lý, chứ không phải trường hợp là nếu sai phạm rồi thì nghỉ hưu là hạ cánh.
An toàn. Trên nguyên tắc đó để cảnh báo cho những đồng chí còn đang tại chức là khi chúng ta thực hiện chức năng nhiệm vụ của mình.
Là chúng ta cũng phải nghiêm chỉnh thực hiện cho đúng, làm đúng tất cả về.
Chứ không phải là chúng ta đợi nghỉ hưu là coi như đã hết trách nhiệm đối với Đảng và Nhà nước.
Được biết hiện nay Bộ Nội vụ đang triển khai đề án tinh giản biên chế và đề án vị trí việc làm.
Với trách nhiệm của mình, Bộ trưởng đã có những giải pháp như thế nào để nâng cao chất lượng, hiệu quả về công tác cán bộ? Bộ Nội vụ.
đề nghị trong việc đề bạc bổ nhiễm quá số lượng quy định mà làm cho xã hội bất xúc trong thời gian vừa qua
Số lượng quy định mà làm cho xã hội bức xúc trong thời gian vừa qua. Sáng mai ngày 17 tháng 11, Quốc hội sẽ tiếp tục phiên chất vấn và trả lời chất vấn đối với Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ trả lời chất vấn của các đại biểu Quốc hội về những nội dung thuộc trách nhiệm của Thủ tướng Chính phủ.
Liên quan đến các nhóm vấn đề đã chất vấn trong hai ngày 15 và 16 tháng 11 năm 2015.